Kính chào quý vị, mời quý vị theo dõi chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, theo tinh thần nghị quyết 24 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng vùng Đông Nam Bộ.
Đến năm 2030, tầm nhìn 2045 có đặt ra nội dung phát huy nguồn vốn đầu tư công, dẫn dắt các nguồn lực khác.
Ngoài nhà nước vào đầu tư phát triển tp hcm.
Những năm qua, thành phố đã vận dụng linh hoạt cơ chế đặc thù được Trung ương cho phép.
Mạnh dạn trao quyền, phân quyền cho cấp cơ sở để tạo sự sáng tạo, chủ động trong chỉ đạo.
Triển khai hiệu quả công tác giải ngân đầu tư công.
Nhờ đó, nhiều dự án công trình trọng điểm của thành phố đang được triển khai đúng kế hoạch.
Tạo nền tảng quan trọng thu hút các nguồn lực xã hội hóa khác vào phát triển thành phố.
Đây là nội dung chính trong phần vấn đề và dư luận tuần này.
Mở đầu như thường lệ, xin mời quý vị theo dõi phần điểm lại tin tức đáng chú ý trong tuần qua.
các nội dung hợp tác giữa các quận của thành phố hồ chí minh và các tỉnh vùng tây nguyên
Bên cạnh đó còn có các nội dung hợp tác giữa các quận của Thành phố Hồ Chí Minh.
Với các huyện của các tỉnh Tây Nguyên, gian hàng xúc tiến du lịch.
Cũng trong thời gian này sẽ diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư vùng Tây Nguyên năm 2014.
Triển lãm giới thiệu dự án mời gọi đầu tư, các chương trình du lịch của thành phố Hồ Chí Minh và 5 tỉnh vùng Tây Nguyên. Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Ủy ban nhân dân thành phố về kế hoạch triển khai đầu tư phà Cát Lái thay phà Cát Lái kết nối thành phố Hồ Chí Minh với tỉnh Đồng Nai. Nhằm thực hiện mục tiêu tăng cường kết nối giao thông liên vùng, hai địa phương đã thống nhất bổ sung các vị trí cầu kết nối giữa hai địa phương qua sông Đồng Nai, gồm cầu thay phà Cát Lái, cầu kết nối thành phố Thủ Đức, quận 9 cũ với xã Tam An, huyện Long Thành và cầu kết nối khu Nam thành phố Hồ Chí Minh, đường Hoàng Quốc Việt với huyện Nhơn Trạch. Đối với cầu Cát Lái thay phà Cát Lái, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đề xuất thời gian triển
Văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai trao đổi thêm về việc xây cầu thay phà Cát Lái.
Dự kiến các mốc thời gian chính như cập nhật quy hoạch, phê duyệt chủ trương đầu tư.
Báo cáo nghiên cứu khả thi, giải phóng mặt bằng, khởi công và các nội dung phối hợp giữa hai địa phương.
Làm cơ sở thống nhất triển khai thực hiện.
Trung tâm Dự báo Nguồn Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Tp hcm vừa công bố nhu cầu lao động của thành phố trong quý 2.
Theo đó, thành phố cần khoảng 75.400 đến 77.100 lao động.
Trong đó, nhu cầu nhân lực 4 ngành công nghiệp trọng yếu cần khoảng 12.300 đến 12.500 vị trí.
Chiếm 16,8% so với tổng nhu cầu.
Cụ thể, ngành điện tử công nghệ thông tin chiếm 6,42%, cơ khí chiếm 4,5.
Chế biến tinh lương thực thực phẩm chiếm 3,08%, hóa dược cao su chiếm 2,7.
Nhu cầu nhân lực ở 9 ngành dịch vụ chủ yếu cần khoảng 49.
Trong đó ngành thương mại chiếm 22,82%, dịch vụ thông tin tư vấn, khoa học công nghệ chiếm 12,5%.
Nhu cầu nhân lực ở lao động qua đào tạo chiếm 86,41% tổng nhu cầu nhân lực.
Trong đó, trình độ đại học trở lên chiếm 24,9%, cao đẳng chiếm 17,63%, trung cấp chiếm 25,18%, sơ cấp chiếm 18,7%.
Nghị quyết 24 của Bộ Chính trị về chiến lược phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng vùng Đông Nam Bộ đến năm 2030, tầm nhìn 2045.
Có nội dung cho phép Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện thí điểm phân cấp, phân quyền trong lĩnh vực tài chính, đầu tư, quy hoạch, đất đai, môi trường và tổ chức bộ máy.
Huy động và sử dụng hiệu quả các nguồn lực.
Trên cơ sở đầu tư công dẫn dắt, kích hoạt nguồn lực ngoài nhà nước.
Nhằm phát huy tối đa tiềm năng, lợi thế của vùng.
Trên tinh thần đó, từ năm 2023, Thành phố Hồ Chí Minh đã đặt ra nhiệm vụ rất quan trọng là làm sao bảo đảm kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công để tạo động lực cho phát triển thành phố.
Năm 2014, Thành phố Hồ Chí Minh được giao tổng số vốn triển khai là hơn 79.263 tỷ đồng, trong đó nguồn vốn ngân sách trung ương là 3.686 tỷ đồng.
Nguồn vốn ngân sách thành phố là 75.577 tỷ đồng.
Công tác giải ngân vốn đầu tư công tiếp tục được xác định là nhiệm vụ quan trọng, tạo động lực phát triển cho thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là cơ sở để thành phố đặt mục tiêu tăng trưởng từ 7,5% đến 8% trong năm 2014.
Theo nhiều chuyên gia, tại thành phố Hồ Chí Minh, một đồng vốn đầu tư công bỏ ra có thể thu lại đến 10 đồng.
Hơn thế, khi đầu tư công được thúc đẩy, các dự án công trình dần hình thành sẽ mở đường cho nhiều đồng vốn đầu tư xã hội.
Đầu tư cho nền kinh tế.
Qua rà soát, thống kê từ Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố, kế hoạch vốn đầu tư công năm nay đối với các dự án bồi thường.
Giải phóng mặt bằng trên địa bàn khoảng 24.252 tỷ đồng.
Trong đó, thành phố Thủ Đức có số dự án phải đền bù giải phóng mặt bằng nhiều nhất với 29 dự án.
Tổng số vốn là 9.317 tỷ đồng.
Tiếp theo là quận Bình Thạnh 6.300 tỷ đồng, quận 8 khoảng 3.000 tỷ đồng, quận Bình Tân hơn 2.000.
300 tỷ đồng.
Đây là một cái nhiệm vụ rất là nặng đối với thành phố Thủ Đức trong năm 2020.
Tuy nhiên là thành phố Thủ Đức cũng xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm và đây là cái cơ hội cho thành phố Thủ Đức để có được cái nguồn vốn để cho các công trình hạ tầng trên địa bàn.
Thứ nhất là cái chủ trương mà cho điều tra, khảo sát, đo đạc, kiểm đếm đối với các hộ dân đồng thuận trước khi ban hành thu hồi đất.
Đây là một chủ trương rất là chính xác và nó sẽ đẩy nhanh rất là nhanh tiến độ bồi thường của các dự án.
Cái thứ hai là đối với đất nông nghiệp và đất ở đồng thuận á.
Mình cũng không chờ 180 ngày vành đai 3 thì em nghĩ đây là một cái chủ trương rất là phù hợp trong cái tình hình của các cái quận huyện.
Để thực hiện công tác giải ngân vốn đầu tư công trong lĩnh vực bồi thường giải phóng mặt bằng năm 2014.
Lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có kết luận công tác bồi thường giải phóng mặt bằng cố gắng giải ngân trong tháng 6 2014.
Sau đó bàn giao mặt bằng cho các chủ đầu tư để giải ngân vốn xây lắp vào tháng 7.
Cố gắng là đến 30.
Tháng 6 là chúng ta xong mặt bằng, chỉ trừ một vài cái dự án lớn, diện tích rộng và có đông cái đối tượng bị tác động phức tạp thì chúng ta có thể kéo dài.
Để thực hiện mục tiêu, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đặt ra nhiều hội nghị quan trọng được Sở Tài nguyên và Môi trường tổ chức.
Nhằm lắng nghe những kiến nghị từ cơ sở, để từ đó có giải pháp triển khai, giải ngân đầu tư công.
Đối với công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng được hiệu quả hơn.
Nếu vấn đề tái định cư là vấn đề quyết định mấu chốt cho cái công tác bồi thường, nếu không có thì không làm gì được.
Và người ta có thể bàn giao mặt bằng rồi nhưng mà người ta không nhận tiền.
Thì những cái này chúng ta phải tính một cái barem, một cái phương pháp nào đó để cho các quận huyện người ta có cơ sở để chi, để tính cái giải ngân đầu tư công.
Có nhiều người vận động rồi, mấy ông muốn thì tôi bàn giao mặt bằng.
Nhưng mà tiền là tôi chưa thích nhận là tôi để đó.
Thì cái đó thuộc ý chí chủ quan của người dân mình.
Không thể nào mà mình có thể nói rằng là mình.
Yêu cầu người ta nhận và mình bắt buộc người ta nhận.
Như vậy thì ở đây là các quận huyện đều thống nhất là thành phố chỉ đạo một chủ trương là giải chia ra thì quá tốt.
Để làm hết sức để công tác vận động.
Tuy nhiên các trường hợp mà bất khả kháng thì cái này cũng đề nghị là Sở Tài nguyên Môi trường các đồng chí cũng tham mưu và tính lại hỗ trợ giùm giúp.
Nee. Bây giờ đang các quận huyện đang triển khai, ví dụ như là một block chung cư đó bố trí cho 3 quận huyện.
Để thực hiện công tác tái định cư cho dân.
Nhưng mà khi làm thì hiện nay chúng ta đang triển khai là quận nào thì làm duyệt giá quận đấy.
Thì quận đề xuất là nếu như cái cụm chung cư đó đã bàn giao quỹ về cho quỹ nhà về sở xây dựng thì nên có một cái chỉ đạo là có một ai đó làm một cái giá cho cả cái chung cư đó.
Tại vì khi đó thì ví dụ như phân bổ nguồn này về cho Gò Vấp thì cái người được tái định cư chỉ mang phiếu được tái định cư là lên mua nhà luôn.
Tại vì nếu như để quận huyện làm thì thứ nhất là nó sẽ xung đột.
Về vấn đề cái xây dựng giá, quận này có thể khác quận kia. Thứ hai nữa là rất tốn nhiều thời gian luôn.
Hiện nay quỹ nhà tái định cư thì thành phố giao cho Sở Xây dựng, cụ thể là trung tâm quản lý nhà quản lý rất là nhiều.
Tuy nhiên, đối với một số quận huyện, cụ thể là quận 8 á, thì cái quỹ nhà tái định cư này nó nằm rất xa cái địa bàn mà người dân bị giải tỏa.
Do đó cái việc mà đồng thuận của nhân dân trong cái về việc mà nơi ở mới rất là khó khăn.
Đa số người dân người ta bị di dời giải phóng mặt bằng thì người ta ở trên đất liền, ở nhà trệt. Có.
Có gác, có lầu, có thể kinh doanh tại chỗ. Nhưng mà khi mà di dời đi thì lên chung cư thì cái đó chính sách chung của mình.
Cái vị trí đó lại quá xa cái nơi ở cũ đi.
Trên địa bàn Thủ Đức hiện nay còn đang vướng một số cái nội dung liên quan đến vành đai 3 về cái giá nền đất tái định cư của vành đai 3.
Thì hiện nay thì Sở Xây dựng cũng đã trình.
Ủy ban nhân dân thành phố về cái giá của nền tái định cư thì đề xuất là các đơn vị quan tâm để mà trình duyệt sớm.
Hiện nay thì công tác bồi thường vành đai 3 trên địa bàn Thủ Đức này rất là tích cực.
Tuy nhiên người dân chậm nhận cái căn hộ cũng như nền đất bởi vì chưa có giá.
Thì đề xuất là riêng đối với chuyên đề vành đai 3 thì đề xuất Sở Tài nguyên Môi trường có một cái tổng hợp về các quận huyện và các sở ngành để chúng ta giải quyết dứt điểm.
Lãnh đạo các sở ngành, Ủy ban Nhân dân quận huyện, thành phố Thủ Đức cũng được yêu cầu tập trung tăng cường công tác phối hợp, phân công rõ trách nhiệm giữa các đơn vị để có giải pháp rút ngắn 30% thời gian thực hiện các thủ tục có liên quan như điều chỉnh quy hoạch, thẩm định, phê duyệt, điều chỉnh các dự án, bố trí nhà, đất, tái định cư, sửa chữa căn hộ chung cư, điều chuyển vốn từ các dự án và giải quyết các vướng mắc có liên quan.
Năm 2014, đầu tư công được xác định vẫn là động lực kinh tế quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài chuẩn bị vốn, còn phải lo thu hồi đất, giải phóng mặt bằng, tái định cư.
Qua hàng loạt quy định của các luật tốn kém nhiều thời gian.
Do vậy, sự vào cuộc của cấp ủy và bí thư các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Cam kết với Ban Thường vụ Thành ủy thành phố, ngay từ đầu năm sẽ thúc đẩy nhanh việc giải ngân vốn.
Năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh phải giải ngân hơn 79.260 tỷ đồng vốn đầu tư công.
Trong đó quý 2 đạt từ 30% trở lên, quý 3 hơn 70%, mới bảo đảm quý 4 đạt hơn 95%.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao các chủ đầu tư khẩn trương.
Hoàn thành kế hoạch chi tiết tiến độ, khả thi, phù hợp với thực tế cho các phần việc trong từng dự án.
Đối với các dự án có hạng mục giải phóng mặt bằng, phải xác định chi tiết mốc thời gian hoàn thành.
Ra soát hợp đồng đã ký, xác định rõ trách nhiệm của các bên liên quan theo hợp đồng.
Yêu cầu nhà thầu thực hiện đúng hợp đồng đã ký.
Bảo đảm vật tư, xe máy, nhân công để đẩy nhanh tiến độ thi công công trình. Thưa quý vị, chương trình Thành phố.